Hàng trăm cảnh sát Mỹ đang ráo riết truy tìm Robert Card, nghi phạm gây ra vụ xả súng tại thành phố Lewiston, bang Maine mới đây, khiến 18 nạn nhân thiệt mạng và 13 người bị thương. Đây là vụ xả súng đẫm máu nhất tại Mỹ từ đầu năm cho đến nay.
Lực lượng thực thi pháp luật đã bao vây nhà riêng của Robert Card, 40 tuổi, và điều động máy bay không người lái cùng trực thăng đến đây. Cảnh sát chưa xác nhận nghi phạm có ở trong nhà hay không.
Hoạt động diễn ra 24 giờ sau khi Card được cho là đã tiến hành vụ xả súng tại một quán bar và một trung tâm giải trí ở Lewiston.
Cảnh sát cũng công bố các bức ảnh liên quan đến nghi phạm, trong đó có tấm ảnh đối tượng cầm súng trường và bức hình xe SUV màu trắng.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân Lewiston và Lisbon, thành phố cách Lewiston 12,8 km, ở trong nhà trong lúc cảnh sát đang truy tìm nghi phạm.
Truyền thông Mỹ đưa tin, lực lượng chức năng đã tìm thấy chiếc xe liên quan đến đối tượng tại Lisbon.
Sau vụ xả súng, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ chia buồn với các nạn nhân, đồng thời lên án các vụ bạo lực súng đạn tại Mỹ.
Ông cũng kêu gọi các nhà lập pháp thông qua dự luật cấm vũ khí để tránh sự việc tương tự tái diễn.